Nhằm giúp cộng đồng doanh nghiệp Việt cập nhật thông tin, nâng cao nhận thức về vấn đề truy xuất nguồn gốc để nâng cao giá trị xuất khẩu, đáp ứng yêu cầu của các nước nhập khẩu, đồng thời giúp cơ quan quản lý nhà nước xem xét sử dụng biện pháp này để quản lý nhập khẩu.
Cục xuất nhập khẩu phối hợp với Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại thuộc Bộ Công Thương tổ chức hội thảo truy xuất nguồn gốc hàng hóa, góp phần tạo thuận lợi thương mại.
Thông qua việc chia sẻ, trao đổi và thảo luận từ các nhà quản lý, chuyên gia và doanh nghiệp, hội thảo đã đạt được thành công trong góp phần chặt chẽ mối liên kết, tương tác đa chiều giữa bốn đơn vị.
Bao gồm nhà quản lý, doanh nghiệp, người sản xuất, người tiêu thụ, trong việc tìm ra hướng hỗ trợ và định hướng tăng cường hiệu quả, áp dụng công nghệ trong việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa sản phẩm, thúc đẩy nâng cao giá trị xuất khẩu trong bối cảnh hội nhập toàn cầu.
Khi đã có sự.
Vào cuộc của chính quyền địa phương với các chính quyền của các ngành nghề cũng như là các cái cơ quan quản lý về mặt chất lượng có chuyên môn quản lý, thì cái việc người dân tham gia vào những hệ thống truy xuất như vậy để tìm kiếm mua sắm những cái sản phẩm hàng hóa thì sẽ chính là người dân đã tự bảo vệ được quyền lợi của mình.
Và khi những cái sản phẩm hàng hóa được công khai minh bạch trên những hệ thống chính thống như vậy mà được chính quyền đứng ra giám sát cùng thì cái việc minh bạch và độ chính xác của nó rất là cao.
Theo thống kê của.
Sở Công Thương tp Hà Nội, hiện chỉ có 30% sản phẩm nông sản trên địa bàn thành phố có truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Nhiều doanh nghiệp vẫn chưa có nhận thức đầy đủ về tầm quan trọng và cấp thiết của việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Theo phản ánh của đại diện một doanh nghiệp chuyên về xây dựng hạ tầng, truy xuất nguồn gốc, khá nhiều đơn vị hiện chỉ dừng lại ở việc đơn thuần cung cấp thông tin sản phẩm, chứ chưa hiểu rõ quy trình truy xuất nguồn gốc.
Hiện tại thì có rất là nhiều cái đơn vị làm về truy xuất nguồn gốc, nhưng mà thực tế mà theo mình thấy là nó chưa phải là truy xuất nguồn gốc mà nó chỉ là cung cấp cái thông tin về sản phẩm chứ không chưa phải là truy xuất nguồn gốc.
Cái việc các đơn vị đang làm thì nó cũng giống như cái việc là mình copy một cái đường link của website và mình bỏ vào cái phần mềm tạo mã QR code, rồi sau đó là sinh ra một cái mã QR code và dán lên sản phẩm, thì cái đó nó không phải là truy xuất nguồn gốc.
Nó chỉ là truy cập thông tin vào một cái đường link website thôi, mà truy xuất nguồn gốc nó phải truy xuất được theo một cái chuỗi và nó phải có một cái cơ sở để mà đảm bảo cho cái việc là thông tin được minh bạch rõ ràng và nó ghi theo kiểu là real time, tức là theo thời gian thực.
Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới và cùng với sự vận động của thị trường, yêu cầu đối với hàng hóa của người tiêu dùng ngày càng khắt khe hơn. Vâng, lia sang bên phải. Nhẹ nhàng thôi. Của cái chuôi tí.
Theo hướng tìm hiểu sâu về quy trình sản xuất, truy xuất nguồn gốc. Theo đó ngày càng là yêu cầu lớn hơn cho doanh nghiệp trong việc nâng cao giá trị hàng hóa, đặc biệt là nông sản xuất khẩu.